Bác sĩ có thể cho biết là phương pháp đốt sóng cao tần đối với điều trị bệnh u xơ tử cung thì thực hiện ra sao?
Thực ra thì đốt sóng cao tần để điều trị u xơ tử cung thì nó giống như những cái phương pháp điều trị cao tần cho những cái tạng khác.
Trước đây là dùng cho đốt của u gan, rồi thì u thận hay là u tuyến giáp.
Thì bản thân cái đốt u xơ tử cung ấy thì cũng sử dụng cái sóng cao tần để đốt mô u, làm cho cái mô u bị chết đi.
Dần dần thì nó sẽ teo lại theo thời gian.
Và tất nhiên thì sẽ hầu hết là những cái nhân sau khi được điều trị thì sẽ teo nhỏ và có những trường hợp thì sẽ mất tích.
Bác sĩ có thể cho biết thêm hiệu quả của phương pháp đốt sóng cao tần u xơ tử cung ạ?
Cái kỹ thuật đốt u xơ tử cung thì thực ra cũng khá là mới ở Việt Nam.
Tuy nhiên thì ở trên thế giới thì rất là nhiều tác giả đã làm rồi.
Đó là ở Ý rồi thì ở Hàn Quốc.
Đã có những cái nghiên cứu trên 2.000 ca để sử dụng cái sóng cao tần cho đốt u xơ tử cung.
Và cho thấy là cái phương pháp này điều trị khá an toàn.
Thứ nhất là an toàn, dường như là ít biến chứng.
Thứ hai là hiệu quả. Hiệu quả ở đây là về gì?
Để cải thiện các cái triệu chứng lâm sàng.
Chúng ta biết là u xơ tử cung thường gây ra các cái triệu chứng.
Đó là nhóm triệu chứng về rối loạn kinh nguyệt gồm có là ra máu nhiều hay còn gọi là cường kinh.
Rồi thì rối loạn kinh ở mức độ kinh kéo dài.
Thì cái mức độ hiệu quả của phương pháp đốt sóng cao tần này sẽ làm cho giảm tất cả những.
Cái triệu chứng đấy, làm giảm rong kinh rồi giảm cường kinh.
Cái nữa là nó hiệu quả về mặt cái cải thiện về cái thể tích của khối u cũng đã có cái nhiều nghiên cứu đã cho thấy là cái việc giảm thể tích là có.
Và thường là sẽ sau một thời gian khoảng tầm 3, 6 tháng đến 12 thì cái lượng thể tích giảm tùy thuộc vào vị trí của u.
Tuy nhiên cũng các nghiên cứu đã chỉ ra rằng thì sau 6 tháng đến 12 tháng thì thể tích của u giảm thường trên 60% cái thể tích ban đầu.
Vậy thì những trường hợp u xơ tử cung như thế nào có thể áp dụng phương pháp này thưa bác sĩ?
Trước đây thì.
Thì điều trị u xơ tử cung nó có điều trị nội khoa, rồi thì hơn nữa khi điều trị nội khoa không hiệu quả, thất bại thì phẫu thuật.
Tuy nhiên ngày nay thì cái việc điều trị u xơ tử cung nó mở ra nhiều cái triển vọng hơn bằng những phương án xâm nhập tối thiểu.
Chúng ta biết là có kỹ thuật nút mạch điều trị u xơ tử cung. Rồi thì bây giờ có những kỹ thuật mới như là đốt sóng cao tần để điều trị u xơ tử cung hay là đốt microwave để điều trị u xơ tử cung.
Cái đốt sóng cao tần để điều trị u xơ tử cung sẽ áp dụng.
Cho một số trường hợp, không phải tất cả các trường hợp.
Và mỗi trường hợp đấy thì khi mà bệnh nhân được có các cái biểu hiện về rối loạn về kinh nguyệt, rồi thì có một số biểu hiện về cái u gây chèn ép.
Thì khi đấy bệnh nhân nên được đi đến các cái cơ sở uy tín để thăm khám, để xem thử thứ nhất là bản chất của khối u, mức độ tăng sinh mạch khối u, vị trí khối u thế nào.
Có phù hợp cho cái chuyện để can thiệp bằng đốt sóng cao tần hay không.
Thường chỉ định cho đốt sóng cao tần u xơ tử cung.
Dành cho những trường hợp u xơ tử cung theo cái phân độ FIGO, tức là phân độ cái vị trí của cái khối u so với lớp niêm mạc tử cung và so với lớp thanh mạc.
Thường là dành cho những u xơ tử cung ở FIGO từ khoảng 2 đến 6.
Và thứ hai là những cái trường hợp khối u đấy thường là kích thước nhỏ, thường là dưới 8 phân.
Và thứ ba nữa là dành cho những trường hợp khối u dưới 3 u thì sẽ áp dụng rất tốt cho phương án đốt u xơ tử cung. Một lần nữa cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ vừa rồi. Ngày 29 tháng 5, Trung
một lần nữa cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ vừa rồi
rồi cũng đã kết thúc chương mục sức khỏe ba sáu năm của chúng tôi ngày hôm nay
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày mai